Thưa quý vị, nhân dịp kỷ niệm lần thứ 102 Quốc khánh Rumani ngày 1 tháng 12, hôm nay Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã gửi điện mừng tới Tổng thống Rumani Klaus Iohannis. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gửi điện mừng tới Thủ tướng Rumani Ludovic Orban.